Thưa quý vị, triều đại nhà Lý kéo dài từ năm 1009 đến năm 1225.
Là triều đại đầu tiên trong thời đại này giữ vững chính quyền một cách lâu dài đến hơn 200 năm.
Cũng là triều đại mở đầu cho nền độc lập tự chủ ổn định lâu dài.
Và đặt nền móng cho sự phát triển của dân tộc Đại Việt trong suốt lịch sử hàng nghìn năm sau.
Sự ra đời của triều Lý gắn liền với lên ngôi của Lý Công Uẩn, vị vua khai sáng kinh thành Thăng Long.
Lý Công Uẩn, sự lên ngôi của ông được soạn ra Đại Việt Sử Ký Toàn thư đánh giá.
Vua ứng mệnh trời, thuận lòng người, nhân thời mở vận.
Các bộ sử cổ của Việt Nam như Việt Sử Lược, Đại Việt Sử Ký Toàn Thư Thống Nhất chép rằng.
Tháng 10 năm 1009, vua nhà Tiền Lê là Long Đĩnh mất, các con còn nhỏ.
Quan điện tiền chỉ huy sứ là Lý Công Uẩn được sự ủng hộ của chi nội là Đào Cam Mộc.
Cùng thiền sư Vạn Hạnh đã lên ngôi hoàng đế.
Các quan trong triều đều nhất trí suy tôn.
Đó là ngày 2 tháng 11 năm Kỷ Dậu, ứng với ngày 21 tháng 11 năm.

Lý Công Uẩn lên ngôi vua, lập ra vương triều Lý, đặt niên hiệu là Thuận Thiên.
Năm ấy, Lý Công Uẩn bước sang tuổi 35.
Lịch sử dân tộc Việt lật sang trang sử mới.
Theo soạn giả của Đại Việt Sử Ký Toàn Thư.
Thì sự kiện Lý Công Uẩn lên ngôi vua là vua ứng mệnh trời, thuận lòng người, nhân thời mở vận.
Gần một năm sau khi lên ngôi vua, tháng 7 âm lịch năm 1000.
Lý Thái Tổ tiến hành rời đô từ Hoa Lư về Đại La.
Ông đã ban hành chiếu rời đô vào mùa xuân năm một nghìn.
Nhận định về miền đất mới sẽ chọn rời đô.
Vua nhận định.
Thành Đại La, đô cũ của Cao Vương.
Ở giữa khu vực trời đất được thế rồng cuộn hổ ngồi.
Chính giữa Nam Bắc Đông Tây, tiện nghi núi sông sau trước.
Vùng đất này mặt đất rộng mà bằng phẳng.
Thế đất cao mà sáng sủa.
Dân cư không khổ, thấp trũng, tối tăm.
Muôn vật hết sức tươi tốt, phồn thịnh.
Với tư duy đó.
Về mảnh đất sẽ chọn để đóng đô.
Đã chứng tỏ Lý Công Uẩn là một bậc minh quân.
Có tầm nhìn xuyên thấu không gian, xuyên suốt thời gian.
Suy nghĩ thấu đáo, tham khảo ý kiến quần thần.
Chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tháng 7 năm Canh Tuất, khi tiết trời vào thu.
Lý Công Uẩn cùng triều thần rời Hoa Lư ra thành Đại La.
Các ghi chép của tiền nhân cho thấy.
Khi thuyền vừa cập bến ở Chân Thành.
Thì rồng vàng hiện lên trên thuyền ngự.
Rồng uốn lượn như chào mừng nhà vua.
Đến đóng đô ở vùng đất này.
Vì vậy, nhà vua đã quyết định đặt tên cho kinh đô.
Của triều đại mình là Thăng Long.
Với khát vọng mãnh liệt.
Thăng Long, Rồng Bay.
Thể hiện khí thế vươn lên mạnh mẽ của Vương triều Lý.
Cũng là mở đầu cho sự phát triển rực rỡ của dân tộc Việt Nam.
Núi là vạt áo che.
Sông là giải đai thắt.
Sau lưng là sông nước.
Trước mặt là biển.
Địa thế hùng mạnh mà hiếm.
Rộng mà dài.
Có thể là nơi vua ở hùng tráng.
Ngôi báu vững.
Hình thể Đại Việt không nơi nào hơn được nơi này.
Quyết định rời đô ra Thăng Long của Lý Thái Tổ.
Được xem là sự kiện trọng đại.
Đánh dấu bước phát triển vượt bậc của Vương triều Lý.
Trong vòng 8 thế kỷ tiếp theo.
Hầu hết các triều đại phong kiến kế tục nhà Lý.
Như nhà Trần, nhà Mạc, nhà Hậu Lê.
Đều tiếp tục dùng Thăng Long làm kinh đô.
Và có thời gian tồn tại tương đối lâu dài.
Và đến nay, Thăng Long hơn nghìn năm văn hiến.
Là thủ đô Hà Nội.
Vẫn đã và đang.
trước khi được đưa ra
để tỏ sức sống trường tôn
Và tầm nhìn vượt thời gian, không gian.
Của vị vua Lý Thái Tổ.